Tổng cục Thủy sản đã phối hợp cùng Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh An Giang.
Ủy ban Nhân dân huyện Châu Phú, Ban đại diện Phật giáo Hòa Hảo làm lễ thả trên 14 tấn cá thịt.
Và hơn 190.000 con cá giống xuống sông Vàm Nao thuộc xã Bình Thủy, huyện Châu Phú.
Đây là số cá do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh đã vận động các tổ chức cá nhân.
Các tín đồ tôn giáo hỗ trợ đóng góp với tổng kinh phí hơn 1 tỷ đồng.
Từ năm 2012 đến năm 2018, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh cùng Ủy ban Nhân dân các huyện.
Các mạnh thường quân tỉnh An Giang đã thả 11 tấn cá giống xuống các dòng sông để tái tạo nguồn lợi thủy sản.